Biết chăn nuôi trồng trọt, biết làm kinh tế, biết làm sạch môi trường sống quanh mình.
Với đồng bào Chứt ở huyện miền núi Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đây quả thực là một sự đổi thay vô cùng lớn so với nhiều năm trước đây.
Có được kết quả này là nhờ sự hướng dẫn tận tình và theo sát của bộ đội biên phòng và chính quyền địa phương ở nơi đây.
Chưa bao giờ đồng bào Chứt phấn khởi như thế này.
Một vụ thu hoạch được mùa toàn diện, nhà nào cũng có ít nhất dăm bì thóc dự trữ.
Giúp gia đình có thể chủ động được về lương thực trong một thời gian khá dài trong năm.
Cũng từ đó các hộ có động lực lớn để tập trung gieo trồng trong vụ tiếp theo.
Còn với ông Hồ Bắc, một gia đình được xem là chịu khó, cần mẫn và luôn đi đầu bước trước.
Học hỏi mọi kinh nghiệm để làm chủ được cuộc sống.
Trồng chè, đi rừng, chăn nuôi, làm ruộng.
Mô hình nào cán bộ đưa về, ông cũng tiên phong học hỏi.
Mấy ngày hôm nay, mặc dù lợn đã xuất chuồng, nhưng ngày nào hai ông bà cũng thay nhau quét dọn như thế này.
Ông bà đang chờ giống, chuẩn bị thả lứa lợn thứ tư.
Đây là dự án của đoàn thanh niên nhằm tạo điều kiện để đồng bào dân tộc làm quen với việc sản xuất.
Chăn nuôi và ông Hồ Bắc là một trong những hộ mạnh dạn tham gia đầu tiên.
ông bà đang chờ giống chuẩn bị thả lứa lợn thứ tư

Được xem là hạt nhân trong phong trào xây dựng nông thôn mới ở đây.
Đơn giản với họ, nông thôn mới không phải là điều gì cao xa, to lớn.
Nông thôn mới là những gì gần gũi, cẩn thận với chính cuộc sống của mình. Khi mà làm tốt đẹp mà giữ gìn được thì ra bên trước mình.
đơn giản với họ nông thôn mới không phải là điều gì cao xa to lớn
đơn giản với họ nông thôn mới không phải là điều gì cao xa to lớn
Người Chứt đã đổi thay nhiều lắm trong lối nghĩ, cách làm.
Dưới chân núi Cà Đay, 40 hộ dân, 139 nhân khẩu đã ngày càng phát triển khá đồng đều.
Họ biết làm kinh tế, biết chăn nuôi, khai thác lâm sản phụ, nhiều nhà có tivi, xe máy và các trang thiết bị dân dụng khác.
Trong cái vấn đề mà phát triển sản xuất kinh tế trong trồng lúa nước rồi mới trồng ngô đậu lạc chuyển dịch cơ cấu.
Cây trồng các loài phù hợp với các chất đất và những cái thế mạnh của vùng miền.
Tại bản Rào Tre thì đối với đồng bào dân tộc thì là đến nay thì các hộ đã có biết tự giác đứng ra để là sản xuất trên tất cả các cánh đồng.
Đặc biệt là trong cái quá trình là chỉnh trang cái vườn hộ và cái vệ sinh môi trường tại đây là cũng là được chu đáo hơn.
Với người Chứt, nông thôn mới không chỉ là điện đường, trường.
Cũng không phải là chuyện huy động nguồn lực, đóng góp để xây dựng và kiến thiết, hoàn thành bộ tiêu chí quốc gia nông thôn mới.
Với đồng bào Chứt hôm nay, chuyện xây dựng nông thôn mới chính là nỗ lực của họ trong hành trình vươn ra tái hòa nhập cộng đồng.
Để rút bớt những khoảng cách vùng miền trong nhận thức, trong chất lượng con người và nhiều vấn đề khác của cuộc sống.
Tất cả điều đó đều có vai trò không nhỏ của bộ đội biên phòng, của cấp ủy Đảng chính quyền các cấp.
Luôn đồng hành, san sẻ.
Điều đơn giản nhất.